Trước tình hình kinh doanh và trồng hoa Tết gặp nhiều bất lợi do thời tiết.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Quảng Ngãi đã gửi thư kêu gọi người dân mua hoa giúp người bán hoa.
Để niềm vui đón Tết được trọn vẹn với tất cả nhân dân trong tỉnh.
Còn tại Phú Yên, cũng với tinh thần chia sẻ khó khăn, hôm nay tỉnh Phú Yên vừa quyết định.
Hoàn trả lại nửa số tiền mà người bán hoa Tết và các dịch vụ khác thuê mặt bằng kinh doanh.
Tại chợ Hoa Xuân Đinh Dậu, thành phố Tuy Hòa.
Ủy ban nhân dân thành phố Tuy Hòa cho biết số tiền hoàn trả là 222,5 triệu đồng, nguyên nhân là do từ lúc khai mạc chợ Hoa Xuân.
Vào ngày 25 tháng Chạp, tức ngày 22 tháng 1 đến nay mưa liên tục nên người bán hoa và các dịch vụ khác.
Gần như không kinh doanh được vì ít người mua, trong khi hiện chỉ còn một ngày nữa là đến Tết Đinh Dậu.
Chợ Hoa Xuân Đinh Dậu tỉnh Phú Yên có 345 hộ tham gia, được đấu giá thuê mặt bằng theo lô.
Chợ hoa chủ yếu được bày bán dọc hai bên các tuyến phố chính trong thành phố Tuy Hòa như Trần Hưng Đạo.
Lê Lợi, Lê Trung Kiên, Trần Phú với chiều dài hơn 2 km, quyết định hoàn trả nửa số tiền thuê mặt bằng kinh doanh.
Được nhân dân phấn khởi ủng hộ vì tạo điều kiện cho người kinh doanh hoa giảm bớt khó khăn.